Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, liên quan vụ cháu bé mất tích lúc đi gửi trẻ, chiều 20 tháng 5, ông Trần Đình Vui, Bí thư Đảng ủy thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết lực lượng chức năng sẽ xét nghiệm ADN nạn nhân tử vong được phát hiện ở vùng biển Đà Nẵng nhằm xác định đây có phải là cháu Lê Phước N.
Sinh năm 2018, chú tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô hay không.
Bí thư Đảng ủy thị trấn Lăng Cô cho biết sau khi nạn nhân tử vong được phát hiện.
Lực lượng chức năng tổ chức cho gia đình cháu N đến nhận dạng.
Tuy nhiên do nạn nhân không còn nguyên vẹn nên gia đình cũng không thể xác định chính xác đó có phải là cháu N hay không.
Do đó, lực lượng chức năng sẽ thực hiện xét nghiệm ADN để xác định danh tính.
Công việc này mất khoảng 3 đến 6 tháng mới có kết quả.
Trước đó ngày 12 tháng 5, do là ngày nghỉ nên cháu Lê Phước N được phụ huynh gửi ở nhà giữ trẻ của cô Nguyễn Thị Kim C sinh năm 1990.
Tại địa chỉ 23/169 An Cư Đông, tổ dân phố An Cư Đông 1, thị trấn Lăng Cô.
Ngôi nhà này vốn thuộc sở hữu của ông Nguyễn Văn Đức A, nhưng ông A cho cô C ở nhờ và giữ trẻ.
Hôm đó, do có việc bận nên cô Nguyễn Thị Kim C giao cháu N cho cô Dương Thị Phương T giữ giúp.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào.
Tạo huyện Phú Lộc cho biết, cả cô giáo Nguyễn Thị Kim C và Dương Thị Phương T đều là giáo viên của trường mầm non Mai Khôi.
Một trường tư thục đóng tại thị trấn Lăng Cô, nơi cháu N đang theo học chính khóa.
Nhà giữ trẻ của cô C tại địa chỉ nêu trên là điểm trông trẻ tự phát.
Khoảng 14 giờ, trong giờ nghỉ trưa, cháu N bỏ đi chơi một mình.
Đến 15 giờ 35 phút, khi không thấy cháu N, cô giáo mới báo cho gia đình và tổ chức tìm kiếm xung quanh khu vực biển.
Nhưng chỉ phát hiện.
Đôi dép giống dép của cháu.
Thời điểm mất tích, cháu N mặc áo kẻ sọc màu trắng.
Cháu N được cho là có biểu hiện tăng động, cứ nhìn thấy nước là lao xuống.
Trưa 19 tháng 5, một cháu bé tử vong được người dân phát hiện tại khu vực bãi biển Làng Vân.
Phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Địa điểm phát hiện nạn nhân nằm cách tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô.
Nơi cháu N mất tích khoảng 15 km đường biển.
Kính thưa quý vị.
Tại Bình Định, thông tin một cháu bé sau khi đi gửi trẻ thì bất ngờ tử vong do nứt sọ não.
Nhưng chưa rõ nguyên nhân cũng đang khiến dư luận không khỏi hoang mang.
Mới nhất ngày 20 tháng 5, ông Đặng Thành Hổ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trần Quang Diệu.
Thành phố Quy Nhơn cho biết hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ sự việc.
Theo thông tin ban đầu, lúc 10 giờ ngày 17 tháng 5, cháu Võ An Nhờ.
Sau khi được người giữ trẻ ở một nhà trẻ tự phát thuộc phường Trần Quang Diệu cho uống sữa.
Nằm trên võng thì xuất hiện tình trạng nôn ói và hôn mê.
Ngay sau đó bé Nhờ được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, cháu Nhờ được đưa đến bệnh viện trong tình trạng nôn ói nhiều.
Nên các bác sĩ đã đưa vào khoa nhi để điều trị.
Qua kiểm tra, các bác sĩ phát hiện trên đầu của cháu Nhở bị tổn thương.
Nên đã chụp CT sọ não và thấy có nứt sọ.
Thông tin với bác sĩ, phía gia đình cháu Nhờ và người giữ trẻ đều cho biết cháu Nhờ không bị té ngã hay bị ai tác động.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho hay.
Các bác sĩ đưa cháu đi phẫu thuật để xử lý chỗ nứt sọ và đưa về khoa điều trị, nhưng cháu Nhờ đã không qua khỏi.
Chị Nguyễn Thị Trúc Lệ, sinh năm 1992, mẹ của cháu Nhờ, chú xã Canh Hiển, huyện Vân Canh cho hay.
Trước khi đi nhà trẻ, con của chị vẫn vui vẻ cười đùa bình thường.
Về phía nhà trẻ, chị Nguyễn Hàn Tố Bê, chủ nhà trẻ cho biết.
Sáng 17 tháng 5, người giữ trẻ vẫn cho bé nhờ uống sữa và nằm trên võng như mọi khi.
Chị B cho hay khi thấy cháu nôn ói rồi nằm mê man, chị lập tức gọi cho mẹ cháu.
Trước đó khoảng 2 ngày chị có báo cho gia đình là cháu có triệu chứng ói sau khi uống sữa.
Ở nhà giữ trẻ cháu không bị té ngã hay ai tác động gì cả.
Trước đó, vụ hai cháu bé mất tích bị bắt cóc ở đường phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cũng được công chúng hết sức quan tâm.
Sau 42 giờ truy xét khẩn trương, lực lượng công an tp Hồ Chí Minh đã giải cứu thành công các nạn nhân.
Đồng thời bắt giữ đối tượng nguy hiểm.
Ngày 8 tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết Công an phường Bến Nghé, quận 1.
Vừa giải cứu thành công hai bé gái mất tích tại phố đi bộ Nguyễn Huệ sau 42 giờ truy xét khẩn trương.
Trước đó vào chiều 6 tháng 4, Công an phường Bến Nghé tiếp nhận thông tin từ chị Nguyễn Thị Chi.
Tuổi, ngụ tại quận 7 về việc bị thất lạc hai con ruột là cháu N.
KTM sinh năm 2017 và cháu LHTL sinh năm 2021.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ từ tối ngày 3 tháng 4.
Mặc dù đã tự đi tìm và liên hệ tại nhiều nơi, nhưng gia đình chị vẫn không tìm thấy hai cháu bé.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an phường Bến Nghé khẩn trương xác minh thông tin ban đầu.
Tổ chức lực lượng truy tìm trên địa bàn.
Lãnh đạo Bộ Công an và Thường trực Thành ủy Tp hcm cũng đã chỉ đạo.
Công an thành phố khẩn trương truy tìm tung tích nạn nhân.
Giám đốc và thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố trực tiếp chỉ đạo.
Phòng Cảnh sát Hình sự và các đơn vị nghiệp vụ khác phối hợp với Công an quận 1.
Huy động toàn bộ lực lượng, áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, truy tìm tung tích hai cháu bé.
Để trao trả cho gia đình, đảm bảo tuyệt đối an toàn trong thời gian nhanh nhất.
Lực lượng phối hợp thuộc Công an thành phố đã phát động phong trào.
Quần chúng nhân dân tố giác tội phạm, cung cấp nhiều thông tin quan trọng có giá trị liên quan.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin.
Ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó, cơ quan công an xác định khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi, tiếp cận.
Dẫn dụ hai bé gái đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó đối tượng đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pearl.
Thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp Công an quận 1 Bình Thạnh.
Ra soát phát hiện đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đang khống chế hai đứa bé con chị Nguyễn Thị Chi tại căn hộ 1005 Tháp Ruby.
Trung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn.
Khỏe mạnh chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã hiệp đồng với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ địa phương.
Có liên quan trao trả hai cháu bé cho gia đình.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Theo đúng quy định.
Nêu quan điểm về vụ việc, luật sư Nguyễn Thị Thanh Thế.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn một thành viên Bình Yên cho biết.
Để có căn cứ xử lý đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo tội danh.
Cần phải xem xét, làm rõ động cơ mục đích của đối tượng dụ dỗ.
Đưa hai cháu bé đi thoát khỏi sự quản lý của cha mẹ để xử lý tương ứng theo quy định pháp luật.
Hành vi của đối tượng đã xâm phạm đến quan hệ về quyền được chăm sóc.
Nuôi và sống chung với cha mẹ, quyền được bảo vệ của trẻ em.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn dụ dỗ trẻ em.
Đưa trẻ em thoát khỏi sự quản lý, trông nom của cha mẹ.
Để đưa về nơi ở của đối tượng.
Hành vi này có dấu hiệu phạm tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại khoản 2, điều 153 Bộ luật hình sự.
Theo khoản 2, điều 153 Bộ luật hình sự.
Theo khoản 2 điều 153 quy định.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác.
Chiếm giữ hoặc giao cho người khác chiếm giữ người dưới 16 tuổi.
Thì bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Nếu quá trình điều tra, cơ quan điều tra làm rõ động cơ, mục đích của đối tượng chiếm đoạt hai cháu bé.
Để làm con tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 169 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trở lại vụ cháu bé mất tích lúc đi gửi trẻ ở Huế.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.